Từ nhiều năm qua, người dân sinh sống trên địa bàn thôn Phú Ổ, xã Bình Phú, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Phải hứng chịu tình trạng ô nhiễm do nguồn nước thải từ cụm công nghiệp Bình Phú B.
Nguồn nước thải này hầu hết được xả thẳng ra mương nước và hoàn toàn chưa qua xử lý.
Nhìn những cánh đồng xanh ngát thế này, không ai có thể nghĩ được rằng phần lớn người dân trong thôn Phú Ổ.
Đã phải bỏ ruộng để đi làm nghề khác.
Bình Phú là một xã thuần nông, tuy nhiên phần lớn diện tích lúa của người dân thôn Phú Ổ.
Đều không thể kết hạt hoặc bị lép, chỉ có thể đem bỏ.
Dọc theo con mương tưới tiêu cho cánh đồng, phóng viên đã được chỉ tận mắt những nơi.
Và nguồn nước thải trong khu công nghiệp xả thẳng ra con mương nội đồng.
dọc theo con mương tới tiêu cho cánh đồng phóng viên đã được chỉ tại mắt những nơi mà nguồn nước thải trong khu công nghiệp xả thẳng do con mương nội đồng
Theo phản ánh của người dân, tình trạng nước thải từ cụm công nghiệp được xả thẳng ra mương tưới đã kéo dài gần chục năm nay.
Người dân cũng đã nhiều lần kiến nghị lên các cấp chính quyền bởi sự ô nhiễm này làm ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất của bà con trong thôn.
Phía sau lưng tôi là công trình xử lý nước thải của khu công nghiệp Bình Phú B, được xây dựng vào năm 2015.
Thế nhưng theo phản ánh của người dân thì từ khi được hoàn thiện cho đến nay, công trình xử lý nước thải này không hề hoạt động.
Từ kiến nghị của người dân, nhà máy xử lý nước thải này đã được xây dựng với số vốn đầu tư gần 5 tỷ đồng nhưng lại không hề hoạt động.
Ngay từ phía bên ngoài, khuôn viên nhà máy được bao lại bởi một hàng rào sơ sài, thoạt nhìn giống một công trình bị bỏ hoang.
Bên trong nhà máy có các hệ thống bể lắng xử lý nước thải nhưng im lìm.
Vài chi tiết đã có dấu hiệu rỉ sét do lâu ngày không vận hành và sân của nhà máy hiện có tác dụng trong việc chăn thả một vài con gia cầm.
Theo chia sẻ của cán bộ chính quyền xã Bình Phú, nhà máy từ khi xây dựng đến nay vẫn chưa hoạt động là do chưa thực hiện hoàn toàn việc bàn giao.
Vậy là trong suốt 3 năm qua, từ khi bỏ vốn xây dựng xong nhà máy xử lý nước thải.
Người dân vẫn phải chịu đựng nguồn thải trực tiếp từ các nhà máy thuộc cụm công nghiệp Bình Phú B, trong khi nhà máy xử lý nước thải thì bỏ không.